Cục trưởng Cục Hàng hải Việt Nam Nguyễn Xuân Sang dẫn đầu đoàn công tác đã đến kiểm tra hiện trường, chỉ đạo nạo vét thông luồng cảng Quy Nhơn, tỉnh Bình Định và khẩn trương trục vớt các tàu hàng bị chìm.
Ngay sau khi kiểm tra hiện trường, ông Sang quyết định luồng hàng hải Quy Nhơn sẽ được tạm điều chỉnh ra khỏi khu vực tàu biển Bắc 16 chìm.
Cảng vụ hàng hải Quy Nhơn sẽ bỏ thông báo giới hạn hoạt động tàu thuyền ra vào các cảng trên địa bàn bị giới hạn thời gian, độ sâu luồng quy định.
Các tàu thuyền có tải trọng từ 30.000 đến 50.000 tấn trọng lượng tổng cộng của toàn bộ thủy thủ đoàn, hành khách và hàng hóa được phân công theo luồng tạm vào cảng biển Quy Nhơn như trước đây.
Cục trưởng Cục Hàng hải Việt Nam Nguyễn Xuân Sang yêu cầu các đơn vị chức năng đôn đốc đẩy nhanh tiến độ hoàn thành trục vớt tàu chìm.
Theo ông Sang, công tác trục vớt tàu chìm hiện quá chậm. Đến nay, toàn bộ tàu chìm ở vùng biển Quy Nhơn đã hoàn thành việc hút dầu an toàn, không còn nguy cơ tràn dầu.
Cơ quan chức năng đã phê duyệt phương án trục vớt 5 tàu.
Cũng trong ngày 9 tháng 12, Cục trưởng Cục Hàng hải Việt Nam Nguyễn Xuân Sang đã trực tiếp làm việc với chủ tàu bị chìm và các công ty trục vớt, yêu cầu khẩn trương trục vớt tàu đến ngày 10 tháng 12.
Phải triển khai trục vớt tàu biển Bắc 16, nếu không sẽ chỉ định công ty cổ phần cảng Quy Nhơn tiến hành trục vớt tàu đắm trên.